Hy vọng sẽ giúp người hâm mộ Việt Nam có được tấm vé để thưởng thức đêm nhạc. Hiện tại, vé xem buổi biểu diễn của nhóm.

Nắm bắt được tâm lý này, nhiều chiêu thức lừa đảo trục lợi từ việc bán vé đã được tung ra.
Chỉ cần gõ từ khóa vé concert Blackpink trên các trang mạng xã hội sẽ hiện nhiều bài viết về mua bán.
Đặt cọc giữ chỗ mua vé của nhóm nhạc này.
Những tấm vé giấy như thế này vẫn đang được giao bán công khai.
Những lời mời mọc cọc vé, giao bán vé từ suất ngoại giao hoặc có người nhà trong ban tổ chức.
Không chỉ vậy, dịch vụ đặt vé hộ, thu phí từ 10 đến 20% giá trị của vé đang nở rộ.
Những concert mà mình đã từng mua vé thì mình sẽ lên trang chính thức của nhà phát hành.
Nhà bán vé đấy để mua vé trực tiếp từ trang của họ.
Cũng có một số dịch vụ thuê người khác đặt vé hộ.
Tuy nhiên là mình thấy không tin tưởng, ví dụ như là họ chỉ phát hành vé điện tử thôi.
Nhưng mà người ta lại cho hẳn vé giấy.
Hiện tại, đơn vị phát hành vé concert Blackpink tại Việt Nam, Ticketbox.
Khẳng định sự kiện không phát hành vé mời, vé giấy và chỉ phát hành vé online trên trang web của mình.
Đơn vị này cũng cho biết không có tình trạng ban tổ chức tuồn vé để ôm vé công ty hay ôm vé gói.
Ngoài ra, người hâm mộ cần cẩn trọng và kiểm tra uy tín từ các dịch vụ đặt vé hộ.
Tránh đặt cọc số tiền quá lớn với những tài khoản Facebook ảo.
Để không bị rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Chuyển sang một thông tin khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Mai Văn Dũng, chú huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình về tội trộm cắp tài sản.
Nạn nhân trong vụ án này là một người Hàn Quốc.
Vào khoảng 3 giờ ngày 3 tháng 12 năm 2022, Dũng đến khu vực khách sạn Vinpearl.
Thuộc ấp Gành Dầu, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Trước một căn villa không khóa cửa.
Dũng đã lấy trộm hai điện thoại di động, hơn 10 triệu đồng tiền Việt Nam.
đô la Mỹ và hơn 1,1 triệu won tiền Hàn Quốc.
Dũng bị lực lượng bảo vệ khách sạn phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Giao cho công an xử lý, tổng thiệt hại tài sản theo quy định.
Theo định giá là trên 50 triệu đồng tiền Việt Nam.
Do có thái độ thành khẩn, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dũng 2 năm tù về.